Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Phước vừa phối hợp với các cơ quan chức năng tiêu hủy 7 ổ dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn huyện Đồng Phú và thành phố Đồng Xoài.
Trong đó tổng số lợn bị tiêu hủy là 168 con với tổng trọng lượng hơn 8,3 tấn.
Toàn bộ số lợn trên đã được tiến hành tiêu hủy bằng phương pháp chôn lấp.
Bên cạnh đó, lực lượng thú y cũng đã tiến hành tiêu độc khử trùng, khoanh vùng vùng dịch và triển khai các biện pháp ngăn chặn phòng chống dịch lây lan.
Tính đến chiều ngày 18 tháng 7, dịch tả lợn châu Phi đã lan rộng ra 10 trên 11 huyện thị thành phố của tỉnh Bình Phước.
Tổng số đàn lợn bị tiêu hủy lên tới 4.280 con với tổng trọng lượng hơn 222 tấn.
Hiện chỉ còn một địa phương duy nhất là thị xã Bình Long là chưa ghi nhận có dịch.
Cơ quan chức năng trong tỉnh Bình Phước khuyến cáo người dân tuyệt đối không giấu dịch.
Khi có lợn chết phải báo ngay cho cơ sở thú y để được hướng dẫn xử lý.
Tuyệt đối không vứt xác lợn chết ra bãi rác, sông, suối tránh ô nhiễm môi trường và phát tán dịch bệnh ra cộng đồng.
Không giết mổ tẩu tán, không mua bán vận chuyển lợn bệnh, lợn chết ra thị trường, khiến dịch lan rộng.